Nhận lời mời của Thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Nga Nikolai Patrushev, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do đồng chí Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã tham dự hội nghị quốc tế lãnh đạo cấp cao phụ trách an ninh lần thứ 10 tại thành phố Ufa, Liên bang Nga.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Tô Lâm đã đề xuất 4 giải pháp cụ thể bao gồm nâng cao nội lực của mỗi nước.
Bảo đảm an ninh quốc gia và phát triển kinh tế xã hội trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền của nước khác và luật pháp quốc tế.
Tăng cường hợp tác giữa các nước, khu vực, nâng cao vai trò của các tổ chức, khu vực, nhóm liên kết các quốc gia trên thế giới trong công tác phòng ngừa.
Phát hiện, đấu tranh chống lại các mối đe dọa tổng hợp, góp phần duy trì sự ổn định, hòa bình của thế giới, khu vực và mỗi quốc gia.
Nhân dịp này, đồng chí Tô Lâm đã có buổi làm việc với quyền Tổng thống nước Baskotostan Radi Khabirov.
Đồng chí Tô Lâm đề nghị quyền Tổng thống nước Cộng hòa Baskototen Radi Khabirov quan tâm giúp đỡ cộng đồng người Việt Nam tại Baskototen ổn định cuộc sống.
Đóng góp tốt hơn cho sự phát triển của địa phương cũng như mối quan hệ giữa hai nước.